Xin chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, tàn dư của vùng áp thấp tại Bắc Bộ sẽ di chuyển nhanh sang khu vực phía Bắc Lào, tiếp tục suy yếu.
Tuy nhiên, do vẫn còn trường gió đông nam ẩm sau bão, khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông rải rác trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ ngày mai cao nhất cũng chỉ giao động trong khoảng 28 cho đến 31 độ, có nơi cao hơn, trời mát mẻ.
Sang đến 2 ngày nghỉ cuối tuần, thời tiết sẽ tốt dần lên, mưa giảm dần, ngày còn nắng gián đoạn.
Nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ từ 2 cho đến 3 độ, nhưng thời tiết vẫn tương đối dễ chịu.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết tương đồng như tại phía Đông, trong 2 ngày tới sẽ có mưa rào vài nơi với lượng giảm dần.
Đến ngày 11 mưa sẽ rứt, trời chỉ còn nhiều mây.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 28 cho đến 31 độ, có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng chậm trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế, do hoạt động của giải mây rông nối với vùng áp thấp.
Trong 2 ngày tới sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Về chiều tối, đêm và sáng.
Đến chủ nhật mưa sẽ rứt, nhiệt độ trên toàn khu vực không quá cao.
Đạt từ 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn trong 3 ngày tới.
Chuyển sang các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Khu vực này sẽ có mưa rào và rông vài nơi trong 2 ngày tới.
Sau đó đến chủ nhật mưa sẽ rứt, trời chỉ còn duy trì nhiều mây.
Nhiệt độ trong ngày mùng 9 và mùng 10 đạt mức cao nhất là 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ trong ngày Chủ nhật, cục bộ có nơi có nắng nóng.
Hoạt động của giải mây rông qua khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Sẽ là một phần nguyên nhân kéo đời gió Tây Nam hoạt động mạnh lên.
Nên mưa sẽ có xuống gia tăng trong thời đoạn vừa qua tại khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, mưa tiếp tục xảy ra, tập trung nhiều về chiều tối.
Nhiệt độ tại khu vực sẽ không quá mức là 32 độ, thời tiết mát mẻ.
Nắng Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới nhưng có xuống giảm dần về diện và lượng.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ có tăng nhẹ nhưng chưa đến mức nắng nóng.